Tại Hà Nội, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã họp công bố sự việc bác sĩ Nguyễn Văn Tiến.
Đưa ra quyết định không chính xác đối với một thai phụ vào ngày 4 tháng 1 vừa qua.
Vào ngày 4 tháng 1, do sai sót trong quá trình khám chữa bệnh, bác sĩ Nguyễn Văn Tiến ở khoa phụ sản.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã có chỉ định không chính xác và đưa ra lời khuyên chưa thỏa đáng.
Với chị Nguyễn Thị Thanh Mai, sinh năm 1991, đang mang thai được khoảng 7 tuần.
Trú tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên, Hà Nội.
Cụ thể, bác sĩ Nguyễn Văn Tiến đã chẩn đoán thai chết lưu và đưa ra lời khuyên cho người bệnh.
Cũng như người nhà bệnh nhân là siêu âm lại và hút thai, vì nếu thai lưu và không được xử lý sớm.
Sẽ gây những biến chứng xấu cho người mẹ.
Ban lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Đức Giang đã có quyết định xử lý kỷ luật bác sĩ Nguyễn Văn Tiến.
Của khoa phụ bằng cách điều chuyển công tác về phòng kế hoạch tổng hợp của bệnh viện.
Tạm ngừng công tác chuyên môn cũng như phê bình tập thể khoa phụ, kíp trực cùng ngày xảy ra sự việc trên.